Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Quân đội sẽ tiếp tục hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh ít nhất đến hết tháng 11.
Đây là thông tin sau cuộc họp sáng nay giữa Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Với ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng về phòng chống dịch covid mười chín.
Ở tp hcm và các tỉnh phía Nam.
Thời gian qua, hình ảnh các chiến sĩ bộ đội vừa giữ gìn trật tự.
Chuyển túi an sinh, mua lương thực thực phẩm cho bà con.
Các chiến sĩ quân y đến từng nhà chăm sóc người nhiễm covid mười chín.
Hỗ trợ y tế đã trở nên quen thuộc với người dân thành phố.
Sắp tới khu vực thành phố Hồ Chí Minh có thể dần nới ra các hoạt động di chuyển.
Để tạo điều kiện phục hồi sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên vẫn phải tiếp tục kiểm soát chặt chẽ người từ khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Đi về các tỉnh Nam Bộ, Tây Nguyên và những địa phương khác.
Đây là nhiệm vụ rất quan trọng của các đơn vị quân đội.
Cùng với việc tiếp tục tham gia xét nghiệm điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Do vậy, các đơn vị ở lại làm nhiệm vụ tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền.
Để người dân có ý thức phòng chống dịch.
Giai đoạn nới lỏng giãn cách, người dân có thể tiếp cận được y tế, nhu cầu thiết yếu.
Nên trước mắt điều chỉnh lực lượng bộ binh ở những vùng xanh cận xanh.
Các vùng đỏ cận đỏ vẫn giữ nguyên lực lượng.
Riêng các tổ quân y căn cứ vào số F phụ trách.
Và vào độ đảm bảo y tế của địa phương để điều chỉnh.
Nếu địa phương đảm bảo được mới điều chỉnh, còn chưa đảm bảo được sẽ không điều chỉnh.